Thủ tướng Chính phủ vừa quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức cảnh cáo đối với ông Mai Tiến Dũng.
Nguyên Bộ trưởng, Chủ nhiệm Văn phòng Chính phủ do đã có vi phạm khuyết điểm trong công tác.
Và Ban Bí thư đã thi hành kỷ luật về Đảng.
Ông Dũng đã thiếu trách nhiệm trong việc thực hiện nhiệm vụ tổ chức các chuyến bay đưa công dân về nước.
Trong đại dịch COVID-19 để một số cán bộ văn phòng chính phủ tham mưu đề xuất không đúng kết luận.
Của Thủ tướng Chính phủ, nhận hối lộ, bị khởi tố, bắt tạm giam.
Bên cạnh đó, Thủ tướng cũng vừa có quyết định thi hành kỷ luật bằng hình thức buộc thôi việc.
Đối với ông Nguyễn Văn Trịnh, nguyên trợ lý Phó Thủ tướng Chính phủ.
Trước đó, mở rộng điều tra vụ công ty Việt Á, cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an đã ra quyết định.
Khởi tố bị can, bắt tạm giam và khám xét đối với ông Nguyễn Văn Trịnh về tội lợi dụng chức vụ quyền hạn.
Trong khi thi hành công vụ.
Chuyển sang một thông tin khác, bị lực lượng chức năng yêu cầu dừng xe vì vượt đèn đỏ.
Hải không chấp hành hiệu lệnh mà còn chống trả lại lực lượng chức năng, khiến một cán bộ chiến sĩ công an bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an thành phố Thái Nguyên vừa khởi tố vụ án, khởi tố bị can Phạm Thanh Hải.
Sinh năm 1998, trú tại tổ 7, phường Đồng Quang, thành phố Thái Nguyên, về tội chống người thi hành công vụ.
Ngày 3 tháng 3 năm 2023, tổ công tác công an tỉnh Thái Nguyên phát hiện Phạm Thanh Hải điều khiển xe ô tô vượt đèn đỏ.
nên ra tín hiệu yêu cầu dừng xe.
Nhưng Hải không chấp hành hiệu lệnh mà còn cho xe lùi lại phía sau, đè hỏng xe mô tô công vụ.
Và làm hỏng máy quay phim của tổ công tác, làm một cán bộ công an bị thương.
Ngay sau đó Hải bị khống chế đưa về cơ quan công an.
Thông qua công tác tuần tra kiểm soát vào ban đêm, công an xã Hồ Thị Kỷ, huyện Thới Bình, tỉnh Cà Mau.
Đã phát hiện và ngăn chặn một nhóm thanh thiếu niên đang tụ tập mang theo nhiều hung khí để giải quyết mâu thuẫn.
Tại khu vực ấp Bào Nhàn, xã Hồ Thị Kỷ.
Phát hiện lực lượng công an, nhóm đối tượng liền bỏ chạy nhưng 7 đối tượng đã bị tạm giữ, trong đó có một nữ.
Kiểm tra bao ni lông các đối tượng mang theo, phát hiện 8 cây dao tự chế, hai ống tuyếp bằng kim loại.
Theo lời khai ban đầu, do mâu thuẫn trên mạng xã hội nên nhóm đối tượng trên đã chuẩn bị các loại hung khí.
Đến khu vực ấp Bào Nhàn chuẩn bị đánh nhau thì bị lực lượng tuần tra và ngăn chặn kịp thời.
Trong số 7 đối tượng có 5 đối tượng dưới 18 tuổi.
Tại thành phố Hồ Chí Minh, lực lượng 363 của công an quận 12 cũng vừa ngăn chặn nhóm thanh thiếu niên.
Mang hung khí nóng đi hỗn chiến trên địa bàn.
Tại cơ quan công an, qua làm việc nhóm thanh niên khai do mâu thuẫn nên Phan Văn Anh Quốc nhắn tin.
Hẹn với nhóm của Phan Trung Hiếu ra bãi đất trống của một khu dân cư ở phường Thới An để giải quyết mâu thuẫn.
Sau đó Quốc nhắn tin trên nhóm Facebook rủ thêm 12 người khác cùng tham gia.
Khi đến địa bàn phường Thới An.
Thì bị tổ tuần tra 363 công an quận 12 phát hiện bắt giữ.
Công an thu giữ 6 cây dao tự chế và 2 cây ba chĩa tự chế dài khoảng 2 mét.
Các đối tượng có khả năng làm sổ đỏ cực nhanh mà chủ sử dụng đất không cần đến các cơ quan thẩm quyền.
Tuy nhiên, qua đối chiếu, xác định các sổ đỏ này là giả.
Công an tp Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên tạm giữ Lê Thị Dung, 36 tuổi, Nguyễn Ngọc Phú, 43 tuổi.
Cùng ngụ phường 2 thành phố Tuy Hòa.
Để điều tra về hành vi lừa đảo chiếm đoạt tài sản bằng hình thức làm sổ đỏ giả.
Lê Thị Dung tung tin mình có khả năng làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhà ở.
Mà chủ sở hữu đất không cần trực tiếp đến cơ quan nhà nước.
Và nhận làm giấy chứng nhận quyền sử dụng đất và nhà ở cho một người dân ở thôn Tường Quang.
xã Hòa Kiến với số tiền là 40 triệu đồng.
Dung nhận trước 7 triệu đồng.
Số tiền còn lại sẽ thanh toán khi giao sổ.
Đến ngày mười tháng 3, Dung cùng với Nguyễn Ngọc Phú đến giao sổ hồng giả.
Khi Nguyễn Ngọc Phú đang nhận số tiền 33 triệu đồng thì bị lực lượng công an phát hiện bắt quả tang.
Đồng thời tiến hành niêm phong và tạm giữ các tăng vật gồm một sổ hồng giả.
Ba điện thoại di động, một túi sách, một ví da, hai thẻ ngân hàng và số tiền 33 triệu đồng.
Chuyển sang một thông tin khác.
Cơ quan cảnh sát điều tra phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh Hà Giang.
Vừa khởi tố vụ án hình sự, khởi tố bị can và lệnh bắt tạm giam 4 tháng.
Đối với Vũ Đức Thắng, sinh năm 1985.

Toàn kỹ thuật cho xe cải tạo. Căn cứ vào hành vi vi phạm, cơ quan công an đã khởi tố vụ án, khởi tố và bắt tạm giam Vũ Đức Thắng là đăng kiểm viên bậc cao, trưởng dây chuyền kiểm định của Trung tâm đăng kiểm xe cơ giới tỉnh Hà Giang về hành vi nhận hối lộ, đồng thời tổ chức khám xét nơi làm việc.
cơ quan cảnh sát điều tra phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh hà giang

cơ quan cảnh sát điều tra phòng cảnh sát kinh tế công an tỉnh hà giang

Đăng kiểm Việt Nam và Cục Cảnh sát Giao thông thời điểm này đã giải quyết những khó khăn vướng mắc.
Tạo điều kiện thuận lợi cho người dân trong đăng kiểm phương tiện cơ giới.
Về các ý kiến trái chiều cho rằng lực lượng công an đang từng bước làm thay việc của Bộ Giao thông Vận tải.
Đại diện Cục Cảnh sát Giao thông khẳng định là không đúng.
Việc tăng cường cảnh sát giao thông hỗ trợ kiểm định chỉ nhằm giảm tải ở các trung tâm đăng kiểm.
Việc này chỉ là tạm thời theo chức năng, nhiệm vụ của Bộ Công an.
Công an quận 12 thành phố Hồ Chí Minh cho biết, lực lượng 363 của công an quận 12 vừa ngăn chặn nhóm thanh thiếu niên.
Mang hung khí nóng đi hỗn chiến trên địa bàn.
Lực lượng 363 công an quận 12 đang tuần tra kiểm soát ở phường Thới An.
Thì phát hiện hai nhóm thanh thiếu niên gồm 13 đối tượng sử dụng hung khí chuẩn bị hỗn chiến nên áp sát ngăn chặn.
Thấy công an, hai nhóm thanh thiếu niên tìm cách tăng ga xe máy bỏ chạy.
Nhưng bị lực lượng khống chế bắt giữ đưa về trụ sở.
Qua làm việc, nhóm thanh niên khai nhận do mâu thuẫn nên Phan Văn Anh Quốc sinh năm 2006.
Nhắn tin hẹn với nhóm của Phan Trung Hiếu, sinh năm 2005, ra bãi đất trống của một khu dân cư.
Ở phường Thới An để giải quyết mâu thuẫn.
Sau đó Quốc nhắn tin trên nhóm Facebook rủ thêm 12 người khác cùng tham gia.
Khi đến địa bàn phường Thới An thì bị tổ tuần tra 363 công an quận 12 phát hiện bắt giữ.
Công an thu giữ 5 cây dao tự chế dài 50 cm, một cây dao tự chế dài 1,8 m và hai cây ba chỉ tự chế dài khoảng 2 m.
Liên quan đến.
Thông tin Phòng Giáo dục Đào tạo quận 12 tp hcm lấy ý kiến trẻ mầm non, tiểu học, trung học cơ sở.
Về dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Phòng Giáo dục Đào tạo quận 12 cho biết không lấy ý kiến trẻ mầm non, học sinh tiểu học, học sinh trung học cơ sở.
Mà lấy ý kiến của cán bộ, nhân viên, giáo viên, người lao động của các cơ sở giáo dục trên địa bàn.
Bao gồm cả cán bộ, giáo viên, nhân viên chủ các nhóm lớp, nhóm trẻ mẫu giáo, nhóm trẻ mầm non.
Theo đó, trên một số diễn đàn mạng xã hội và Facebook cá nhân lan truyền ảnh chụp đoạn đầu của một văn bản.
Được cho là của Phòng Giáo dục và Đào tạo quận 12 về việc tổ chức lấy ý kiến trẻ mẫu giáo mầm non.
Về dự thảo luật đất đai sửa đổi, nhiều bình luận cho rằng nội dung trên không phù hợp.
Trưởng phòng Giáo dục và Đào tạo quận 12 khẳng định thông tin trên mạng xã hội là không đúng sự thật.
Thực tế, trong văn bản số 174 về việc tổ chức lấy ý kiến nhân dân đối với dự thảo luật đất đai sửa đổi.
Trên địa bàn quận 12, phía dưới có phần đối tượng lấy ý kiến đã bị cắt bỏ gồm: với cơ sở giáo dục công lập.
Toàn thể cán bộ quản lý, giáo viên, nhân viên tại đơn vị. Còn cơ sở giáo dục ngoài công lập.
Chủ đầu tư các nhóm trẻ lớp mẫu giáo, lớp mầm non, trường mầm non.
Thưa quý vị, ngày hôm nay ngày 13 tháng 3, các đơn vị nghiệp vụ Công an tỉnh Sóc Trăng đã tiến hành kiểm tra hành chính 11.
Điểm giao dịch của công ty F88 trên địa bàn tỉnh.
Trong buổi sáng, các đơn vị nghiệp vụ công an tỉnh và công an thành phố Sóc Trăng đã có mặt tại một điểm giao dịch.
Của công ty F88 gần chợ Bông Sen để kiểm tra và làm việc với các nhân viên chi nhánh này.
Theo Đại tá Phan Văn Ứng, Phó Giám đốc Công an tỉnh Sóc Trăng, đây là việc kiểm tra định kỳ về việc chấp hành.
Các quy định của pháp luật trong hoạt động kinh doanh của các chi nhánh công ty F88 trên địa bàn tỉnh Sóc Trăng.
Một tuần trước, Công an tp Hcm phong tỏa trong và ngoài trụ sở văn phòng công ty cổ phần kinh doanh F88.
Nằm trên đường Nguyễn Oanh, quận Gò Vấp để tiến hành khám xét khẩn cấp.
Việc phong tỏa này nằm trong kế hoạch khám xét khẩn cấp đối với công ty F88 về hành vi cưỡng đoạt tài sản.
Rất nhiều chi nhánh của công ty này ở nhiều địa bàn khác tại tp hcm cũng bị công an kiểm tra và khám xét.
Hôm nay, Tòa Nhân dân tỉnh Bình Định đã mở phiên tòa sơ thẩm xét xử bị cáo Nguyễn Lương Cường.
Chú thành phố Quy Nhơn, tỉnh Bình Định về hai tội giết người và cố ý gây thương tích.
Theo cáo trạng, do nhiều lần bị chú ruột là ông Nguyễn Lương Trọng khuyên bỏ ma túy.
Ngày 5 tháng 2 năm 2022, Nguyễn Lương Cường đã dùng dao chém liên tục nhiều nhát vào vùng đầu của ông Trọng.
Và chỉ dừng lại khi người thân và người dân phát hiện hô hoán.
Trong lúc Cường dùng dao chém ông Trọng, bà Huỳnh Thị Thu là vợ của ông Trọng nhiều lần lao vào can ngăn.
Thì bị Cường dùng dao chém trúng một nhát ở tay trái, gây thương tích với tỷ lệ là 23%, ông Trọng bị thương tích 29%.
Tuy nhiên, hành vi của Cường với ông Trọng đủ yếu tố cấu thành tội giết người.
Kết thúc phiên tòa, hội đồng xét xử tuyên phạt Nguyễn Lương Cường 12 năm tù tội giết người.
Ba năm tù về tội cố ý gây thương tích, tổng hình phạt là 15 năm tù.
Bất ngờ ập vào một quán karaoke ở địa bàn xã Xuân Trường.
Công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai đã phát hiện 6 đối tượng tụ tập sử dụng trái phép chất ma túy.
Sáu đối tượng gồm Nguyễn Bá Thạnh, Nguyễn Tiến Trung.
Huỳnh Trung Tín, Nguyễn Tiến Hùng, Phạm Thị Cúc và Võ Thị Mỹ Hằng.
Cả sáu đối tượng đều trú tại huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai.
Qua test nhanh, 6 trên 6 đối tượng dương tính với chất ma túy.
Hiện vụ việc công an huyện Xuân Lộc, tỉnh Đồng Nai vẫn đang tiếp tục điều tra mở rộng.
Và xử lý nghiêm các đối tượng theo quy định.